Với sự tham gia của 11 đoàn thể thao Đông Nam Á.
SEA Games 31 mang thông điệp vì một Đông Nam Á mạnh mẽ hơn.
Sau khi Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tuyên bố SEA Games 31 chính thức bắt đầu.
Thì pháo hoa được bắn lên quanh sân Mỹ Đình.
Cựu vận động viên Nguyễn Thị Tĩnh mở đầu cho lễ rước đuốc lên đài lửa SEA Games tại Mỹ Đình.
Vào thời khắc ngọn lửa thiêng SEA Games 31 được thắp lên cũng là lúc ca khúc chính thức.
Let's Shine cùng tỏa sáng vang lên trong một màn trình diễn ấn tượng sôi động của linh vật SEA Games.
các chú sao la mệnh danh là kỳ lân châu á và màn bắn pháo hoa rực rỡ đánh dấu thời khắc khai mạc đại hội thể thao đông nam á

Dù chỉ diễn ra trong thời gian hơn 1 giờ đồng hồ, nhưng lễ khai mạc đã truyền tải đầy đủ thông điệp của Việt Nam.
Gửi đến bạn bè trong khu vực. Thể thao thúc đẩy hợp tác cùng phát triển, thắt chặt tinh thần đoàn kết và yêu thương giữa các quốc gia.
sau lễ khai mạc sea games ba mươi một sẽ diễn ra đến hết ngày hai mươi ba tháng năm năm hai nghìn hai mươi hai
gửi đến bạn bè trong khu vực thể thao thúc đẩy hợp tác cùng phát triển thắt chặt tinh thần đoàn kết và yêu thương giữa các quốc gia